Dưới sự điều hành của Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng, Quốc hội cũng đã biểu quyết thông qua Luật Giáo dục sửa đổi với tỷ lệ 85,54% các đại biểu tán thành.
Theo đó, luật này quy định học sinh tiểu học trong cơ sở giáo dục công lập không phải đóng học phí.
Ở địa bàn không đủ trường công lập, học sinh tiểu học trong cơ sở giáo dục tư thục được nhà nước hỗ trợ tiền đóng học phí.
Mức hỗ trợ do Hội đồng Nhân dân cấp tỉnh quyết định.
Trẻ em mầm non 5 tuổi ở các thôn xã đặc biệt khó khăn, vùng đồng bào dân tộc thiểu số, vùng sâu vùng xa, vùng bãi ngang ven biển, hải đảo được miễn học phí.
Trẻ em mầm non 5 tuổi không thuộc đối tượng quy định tại khoản 4 điều này và học sinh trung học cơ sở được miễn học phí theo lộ trình do chính phủ quy định.
Luật giáo dục sửa đổi sẽ có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 7 năm 2020.
Cũng trong buổi sáng, Quốc hội đã biểu quyết thông qua luật phòng chống tác hại của rượu bia với 84,30% các đại biểu tán thành.
Theo đó, các đại biểu nhất trí cao với các quy định tại khoản 6 điều 5 về các hành vi bị cấm khi điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Luật phòng chống tác hại của rượu bia có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 1 năm 2020.